Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức hội nghị tổng kết quá trình khảo sát, đánh giá các điều kiện đảm bảo tiêu chuẩn đào tạo trình độ cao đẳng cho 22 nghề trọng điểm cấp độ quốc tế theo chương trình chuyển giao từ Đức.
Năm trường tham gia đào tạo thí điểm đã được phía Đức kiểm định và đánh giá đạt các tiêu chí như phòng học, xưởng thực hành, trang thiết bị, dụng cụ và năng lực của giáo viên.
Kết quả kiểm định từ tháng 1 năm 2019 đến nay đã nâng tổng số các trường đạt tiêu chuẩn kiểm định quốc tế lên con số trên 60 trường ở trên 30 nghề của Úc, Đức, Mỹ.
Thí sinh tham gia học một trong 22 nghề chuyển giao từ Đức. Sau khi tốt nghiệp sẽ được cấp cả hai bằng tốt nghiệp cao đẳng Việt Nam và bằng tốt nghiệp của Đức.
Chương trình đào tạo này thực hiện theo đề án đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm cấp độ quốc tế được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định.